Liên quan đến vụ phá rừng lim tại xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Toản, nguyên trạm trưởng trạm bảo vệ rừng Khe Đen thuộc lâm trường Trường Sơn về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cơ quan điều tra, trong quá trình công tác từ tháng 3 năm 2018, ông Toản đã buông lỏng quản lý, không phát hiện kịp thời các vi phạm trong khu vực rừng được giao.
Đầu năm 2019, ông Toản và các nhân viên của trạm bảo vệ rừng Khe Đen đã thiếu kiểm tra để lâm tặc vào tiểu khu 329 thuộc lâm phận chi nhánh lâm trường Trường Sơn, khai thác trái phép 10 cây gỗ lim với khối lượng gần 23 mét khối, gây thiệt hại 355 triệu đồng.